Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy An Giang.
Nội dung làm việc để kiểm tra tình hình thực hiện nghị quyết số 26.
Về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cán bộ cấp chiến lược.
Đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Gắn với kết quả thực hiện nghị quyết số 18 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Về một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình cho biết, đoàn kiểm tra sẽ nghiên cứu chắt lọc.
Và tổng hợp ý kiến đề xuất kiến nghị của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Để báo cáo Bộ Chính trị vào quý 4 năm 2019.
Đồng chí yêu cầu đoàn kiểm tra tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Tỉnh ủy An Giang.
Kiểm tra tại một số cơ quan đơn vị của tỉnh để làm rõ sâu sắc hơn nữa những kết quả đạt được.
Cũng như các hạn chế, khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết.
Làm rõ những mô hình cách làm hay của địa phương để nhân rộng và phát huy.